Ngày 8 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hai bị cáo gồm Hoàng Văn Đức, nguyên là giám đốc và Hà Thúc Nhật, nguyên là trưởng phòng kế hoạch tài chính.
Kiêm kế toán trưởng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế bị khởi tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo tuy có nhận tiền của các doanh nghiệp sau khi ký kết hợp đồng nhưng không có thỏa thuận trước.
Không biết số tiền đã nhận là do phạm tội mà có và đã nộp lại toàn bộ số tiền đã nhận.
Theo hội đồng xét xử, các bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ đáng được khoan hồng.
Do đó, hội đồng xét xử quyết định áp dụng Điều 59 Bộ Luật Hình sự để miễn hình phạt chính cho bị cáo Hoàng Văn Đức và Hà Thúc Nhật.